Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào ngày 25 tháng 9, lợi dụng cả nhà đi vắng, bọn chúng đã dùng kìm cắt cửa sổ, đột nhập vào nhà phá khóa cửa phòng ngủ, lục lấy tài sản gồm 17 lượng vàng SJC, một dây chuyền 2 lượng vàng, một lắc 2 lượng vàng, 63 triệu 500 ngàn đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản khác có tổng giá trị gần 800 triệu đồng.
Để biết cả hai đối tượng đều đã có tiền án tiền sự, ham chơi, đua đòi, số tiền trộm được bọn chúng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Riêng 17 lượng vàng bọn chúng chưa kịp đem đi tiêu thụ thì bị bắt giữ, thu toàn bộ tang vật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ, nhanh chóng đưa đối tượng xử lý nghiêm trước pháp luật và tiến hành trao trả tài sản cho người bị hại.